Hai tay bị trói vào một gốc cây trong khu vườn ở ấp Thuận Hưng, thị trấn Ngã Sáu, huyện Châu Thành, cách vựa trái cây của ông Phường khoảng 100 mét.
Tại cơ quan công an, ông Phường khai khoảng 1 giờ sáng ngày 28 tháng 8, trong lúc ngủ tại vựa thì ông bị bốn thanh niên bịt mặt dí dao vào cổ khống chế.
Chói tay dẫn vào vườn trái cây, lấy đi gần 70 triệu đồng và cột chặt ông vào gốc xoài rồi lên xe mô tô bỏ đi.
Tuy nhiên, qua điều tra, công an huyện Châu Thành phát hiện lời khai ông Phường có nhiều mâu thuẫn nên tiến hành điều tra xác minh.
Đến chiều cùng ngày, ông Phường đã thừa nhận do đã lấy tiền của gia đình đi tiêu xài cá nhân để tránh bị gia đình phát hiện và gửi thêm tiền.
Ông Phường đã thuê một thanh niên là người quen cũ với giá 500.000 đồng giúp dựng hiện trường giả là bị cướp.